Tại Phú Yên, nhờ làm tốt công tác thông tin, tuyên truyền tránh lũ nên nhiều địa bàn vùng lũ quét ngập sâu ở tỉnh không bị thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhưng hiện hệ thống giao thông tại địa phương này đã bị sói ngầm sạt lở nghiêm trọng.
Vì vậy, trong và sau mưa lũ, ngành giao thông vận tải tỉnh Phú Yên đang ngày đêm nỗ lực khắc phục với phương châm vừa sửa chữa đường, vừa bảo đảm lưu thông tạm thời, không để chia cắt cô lập dài ngày.
Xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên là một trong năm địa bàn của địa phương này thường xuyên bị ngập lụt, lũ quét, chia cắt giao thông khi có mưa lớn.
Đây cũng là địa bàn thường xuyên bị cắt điện dài ngày khi lũ đổ về.
Để tránh thiệt hại, chính quyền địa phương phải đến từng nhà dân để thông báo diễn biến bất thường của thời tiết và hồ chứa nước thủy điện xả lũ.
Vì hệ thống truyền thanh xã bị tê liệt. Nhờ vậy mà suốt đợt mưa lũ vừa qua, tại địa bàn này và cả huyện Đồng Xuân không có người chết, nhà cửa, tài sản của người dân được giảm thiểu thiệt hại.

Tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo các nhà thầu sớm hoàn trả mặt bằng, bảo đảm giao thông thông suốt trên các tuyến đường ngay sau lũ rút.
Đôn đốc đơn vị tư vấn khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ thiết kế để báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét, cho phép xử lý dứt điểm tình trạng sụt lún tại các vị trí trọng yếu. Chủ tư đang chỉ đạo nhà thầu là hoàn trả mặt bằng để đảm bảo giao thông. Thì đồng thời là đôn đốc là đơn vị tư vấn là sớm hoàn chỉnh cái hồ sơ thiết kế để mà báo cáo Ủy ban tỉnh xem xét là cho phép triển khai để xử lý dứt điểm cái tình trạng sụt lún.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, chiều và tối ngày 18 tháng 12, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi đến 60 mm.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra lũ quét ở vùng cao, vùng trũng thấp, sạt lở đất trên các tuyến quốc lộ 1, 25, 29, 19C và các tuyến đường từ đồng bằng lên miền núi.
Tại các vùng sung yếu, ngoài chủ động di rời dân tránh lũ, lực lượng cứu hộ ứng trực 24 trên 24 giờ, hướng dẫn nhân dân và các phương tiện đi lại, tập kết nhân công, máy móc khắc phục sự cố sạt lở, bồi lấp giao thông.